Còn khoảng một tháng nữa, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 sẽ diễn ra.
Năm nay kỳ thi được tổ chức tại các địa phương là điều kiện thuận lợi cho thí sinh.
Tuy nhiên, việc phải bố trí điều kiện ăn ở cho cán bộ coi thi.
Nhất là giảng viên của các trường đại học ở nhiều địa phương vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Trường Trung học phổ thông Lục Nam là một trong 40 điểm thi Trung học phổ thông quốc gia của tỉnh Bắc Giang.
Theo đại diện nhà trường, việc chuẩn bị phòng thi khá thuận lợi.
Tuy nhiên, cái khó của nhà trường là việc bố trí chỗ ăn ở, sinh hoạt cho giám thị trong những ngày tổ chức thi.
Theo dự kiến, một số phòng học, phòng công vụ, nhà đa năng, thậm chí là cả nhà kho cũng sẽ được huy động.
Chúng tôi thì hiện nay có 34 phòng học kiên cố.
Thế nếu mà hiện nay là 30 phòng thi chưa tính thí sinh tự do.
Thì cái chỗ ăn ở của giám thị là sẽ là khó khăn.
Năm 2017, tỉnh Bắc Giang có gần 18.000 thí sinh dự thi.
Để đảm bảo theo.
Đúng quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mỗi phòng thi sẽ có một cán bộ của trường đại học, học viện, cao đẳng.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã huy động gần 1.000 cán bộ từ 5 trường đại học, cao đẳng.
Vì thế điểm thi của địa phương còn hạn chế về cơ sở vật chất.
Nên việc bố trí chỗ ăn nghỉ cho cán bộ coi thi còn khó khăn.
Khó khăn trong việc bố trí sắp xếp nơi ăn chỗ nghỉ.
Thì trên tinh thần chúng tôi sẽ tạo điều kiện để các thầy cô sẽ nghỉ tại trong trường.
Để đảm bảo cái thực hiện nhiệm vụ của mình, đồng thời cũng là đảm bảo cái bảo vệ nội bộ.
Thế và tôi nghĩ rằng là các thầy cô, các trường đại học cũng sẽ chia sẻ với cơ sở.
Việc cán bộ các trường đại học về địa phương tham gia coi thi đã được thực hiện từ năm 2016.
Bên cạnh khó khăn về bố trí chỗ ăn ở của địa phương.
Thì việc tổ chức di chuyển cho cán bộ của các trường đại học không phải lúc nào cũng thuận lợi.
Nhất là các tỉnh vùng sâu vùng xa.
Có những điểm mà ở.
Trên Hà Giang ấy, thì nói thật là các thầy đang ở trong lán.
Thì chúng tôi phải cử toàn nam thôi. Đấy, thì.
Cũng phải chia sẻ khó khăn với địa phương và phải thông báo trước cho các thầy đến những cái vùng khó khăn đấy.
Biết mình phải làm gì và cuộc sống ở đấy như thế nào và chuẩn bị cái hành trang cá nhân.
Tại Hà Nội, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
So với các địa phương khác, Hà Nội thuận lợi hơn về cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, do có số lượng thí sinh đăng ký dự thi lớn nhất cả nước với 112 điểm thi.
Nên ngoài cán bộ của địa phương.
Thì sở phải hợp tác với rất nhiều trường đại học trên địa bàn để đảm bảo đủ số lượng theo quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với 12 cái đại học, học viện và các trường đại học tham gia vào cái cụm thi tại Hà Nội.
Cho đến nay thì sở cũng đã phối hợp với các trường để giao chỉ tiêu và chuẩn bị được cái đội ngũ cán bộ giảng viên.
Tham gia vào các cái, họ làm việc tại các cái điểm thi.
Năm trước, Sở Giáo dục và Đào tạo các địa phương chỉ phụ trách cụm thi nhằm mục đích tốt nghiệp.
Trung học phổ thông nên tính cạnh tranh không cao.
Năm nay sở phải đảm nhiệm tổ chức một kỳ thi với hai mục đích nên tính cạnh tranh khốc liệt hơn rất nhiều.
Vì thế nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh sự giám sát của các trường đại học.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cần có giải pháp quyết liệt hơn nữa để đảm bảo kết quả công bằng giữa các địa phương.
Bởi nếu việc tổ chức không bài bản, căn bệnh thành tích còn chưa được đẩy lùi.
Tư tưởng cục bộ địa phương vẫn còn thì tình trạng coi thi tháo khoán nhiều nguy cơ sẽ xuất hiện trở lại.